Thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm kinh tế lớn nhất của cả nước với mật độ dân cư đông đúc.
Đặc biệt vào mùa khô, nhu cầu sử dụng điện của người dân tăng cao đột biến.
Tuy vậy, do không thực hiện đầy đủ các quy định về sử dụng điện đã dẫn đến quá tải về điện.
Gây ra nhiều vụ cháy thiệt hại rất lớn về người và tài sản.
Mặc dù đến nay mới bắt đầu vào mùa khô, nhưng chỉ trong tháng mười hai.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra hàng chục vụ cháy nghiêm trọng.
Trong các khu dân cư, khu công nghiệp, gây thiệt hại rất lớn về người và tài sản.
Hầu hết các vụ cháy có nguyên nhân do sự cố điện đều từ trong nhà khách hàng.
Tức là sau điện kế chiếm tới 70.
Nguyên nhân chính là do người sử dụng điện vi phạm các quy định trong sử dụng điện.
Quá tải điện gây chập cháy.
An toàn. Rồi lưu ý là trong vấn đề về đêm thì những cái thiết bị tiêu thụ điện nào không không sử dụng mà nó không nên để lưu điện ở trong các cái thiết bị đó.
Thì thấy rằng một số vụ cháy vừa qua thì qua điều tra như vậy thì cũng đã thấy rằng là.
Các cái thiết bị điện mà ban đêm chúng ta không sử dụng mà chúng ta vẫn để nguồn trong đó.
Thì đã dẫn đến sự cố chạm chập.
Thì lưu ý là những cái nguồn, những thiết bị điện nào mà chúng ta trong quá trình sử dụng.
Thì sử dụng, khi không sử dụng nữa thì phải rút cái nguồn điện ra khỏi khu vực.
Các ổ cắm ra khỏi nguồn này để đảm bảo cái điều kiện an toàn.
Cháy nổ do chập điện đã liên tiếp xảy ra trong các khu dân cư, khu chế xuất, khu công nghiệp.
Tuy đã được các cơ quan chức năng nhiều lần cảnh báo nhắc nhở, lập biên bản xử phạt.
Nhưng các vụ cháy nổ về điện vẫn xảy ra và các vụ sau gây thiệt hại lớn hơn so với các vụ trước.
Như vụ cháy xảy ra gần đây ở phường 7, quận 3 làm 6 người chết, vụ cháy cây xăng ở quận Gò Vấp.
Quận huyện thì có đủ các cái đơn vị cảnh sát phòng cháy chữa cháy cấp phòng.
Và căn cứ vào tình hình thực tế thì để rút ngắn bán kính hoạt động.
Thì chúng tôi sẽ bố trí, phân bố các cái đội cảnh sát chữa cháy và cứu nạn cứu hộ vệ tinh trực thuộc.
Tại các phòng cảnh sát phòng cháy cháy quận huyện.
Để nhằm khi mà có sự cố xảy ra trong một cái thời gian nhanh nhất.
Thì lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy chúng tôi sẽ có mặt tại hiện trường.
Dù trong bất kỳ cái tình huống nào.
Thì cũng phải đảm bảo nhanh nhất, sớm nhất.
Các cơ quan chức năng cũng khuyến cáo với các doanh nghiệp.
Khi sử dụng cầu dao tự động automat cho hệ thống điện.
Không dùng dây điện trần để dẫn điện.
Không để thiết bị dùng điện, dây điện quá gần các thiết bị dễ cháy như xốp.
Thùng các tông, giấy vì những vật liệu này rất dễ bắt lửa.
Đối với hệ thống dẫn điện phải phù hợp công suất của thiết bị điện.
Không bị quá tải gây ra cháy.
Đồng thời tăng cường tập huấn kỹ thuật về sử dụng điện cho công nhân và người lao động.